Đoàn khối Doanh nghiệp Trung ương vừa tổ chức hội thảo các giải pháp nâng cao chất lượng.
Hiệu quả thực hiện phong trào thanh niên xung kích đổi mới, sáng tạo, nâng cao năng suất hiệu quả doanh nghiệp.
Nhiều giải pháp thúc đẩy hoạt động đổi mới sáng tạo trong đoàn viên thanh niên.
Khối các doanh nghiệp trung ương đã được chia sẻ tại hội thảo.
Các đại biểu đã trao đổi về các mô hình, hoạt động đổi mới sáng tạo hiệu quả cụ thể.
Trong đoàn viên, thanh niên công nhân, lao động trẻ tại từng đơn vị.
Tổ chức đoàn cần làm gì để hỗ trợ, phát huy phẩm chất sáng tạo của đoàn viên thanh niên?
Cũng như góp ý về các giải pháp triển khai phong trào tuổi trẻ sáng tạo.
Đồng thời đề xuất các mô hình, giải pháp mới cụ thể để thúc đẩy hoạt động sáng tạo tại doanh nghiệp trong thời gian tới.
Thông qua hội thảo, Ban Thường vụ Đoàn khối mong muốn tạo được không gian cho đoàn viên thanh niên.
Phát huy hết tiềm năng sáng tạo của mình.